Tình trạng dạy thêm, học thêm và thực hiện các khoản thu sai quy định đang là một vấn đề của rất nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và Thanh Hóa cũng không phải là trường hợp ngoại lệ.
Quán triệt tập trung triển khai thực hiện việc đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Trong năm 2016, ngành giáo dục tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng nhiều biện pháp triệt để.
Nhằm xử lý tình trạng lạm thu, dạy thêm và học thêm.
Theo báo cáo kết quả kiểm tra rà soát của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa ngày 31 tháng 10 năm nay.
Trên địa bàn tỉnh đã có những trường hợp thu tiền và dạy thêm ngoài giờ sai quy định, gây bức xúc cho nhân dân.
Vận động quyên góp trái với quy định trong công tác quản lý dạy thêm, học thêm tại một số đơn vị còn thiếu sót.
Nhiều trường hợp đã đối phó dưới hình thức học sinh và cha mẹ học sinh viết đơn với tinh thần tự nguyện.
Được đặt trong dấu ngoặc kép, v.v.
Đó chỉ là một vài trong rất nhiều biểu hiện của hiện tượng lạm thu và tổ chức dạy thêm sai nguyên tắc.
Ngành Giáo dục và Đào tạo các huyện, thị, thành phố đang khẩn trương tập trung chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm để khắc phục những khó khăn bất cập và đặc biệt là giải quyết những vấn đề còn bức xúc xảy ra trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Giải quyết tình trạng này, tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều văn bản hướng dẫn thanh tra, kiểm tra cũng như chấn chỉnh dạy thêm.
học thêm và lạm thu trong các cơ sở giáo dục.
Nhiều biện pháp quyết liệt đã được triển khai.
Ngày 3 tháng 11 năm 2016, Thanh Hóa công khai danh sách số điện thoại đường dây nóng của các huyện, thị xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngày 8 tháng 11 năm 2016, số điện thoại lãnh đạo cấp cao nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo cũng được công bố rộng rãi.
Để tiếp nhận thông tin phản ánh từ nhân dân về dạy thêm, học thêm và thu chi ngoài ngân sách.
Tôi cho đây là một cái giải pháp hết sức quan trọng để giúp cho các huyện thị thành phố và các đơn vị trường học.
Tiếp nhận thông tin và khắc phục kịp thời những thiếu sót sai phạm trong thời gian tới.
Cái này thì cũng rất là tích cực.
Nó giúp các nhà.
Trường tức là có những cái thông tin phản hồi và đặc biệt là phụ huynh rồi là nhân dân là có những cái.
Nếu mà các nhà trường thì có vấn đề gì thì cũng kịp thời phản ánh.
Việc công bố số điện thoại đường dây nóng liên quan đến giáo dục đào tạo của Thanh Hóa.
Có thể là một biện pháp điển hình để nhiều tỉnh thành cân nhắc áp dụng.
Sự đồng thuận này là nguồn động viên kịp thời đến các cơ quan quản lý tại địa bàn.
Nâng cao quyết tâm hướng tới một môi trường giáo dục khoa học và lành mạnh.
Để các em học sinh được phát triển toàn diện về thể chất lẫn tinh thần.
Đóng góp cho tương lai của đất nước.